Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam vừa phát đi thông tin về việc áp dụng thu phí tự động không dừng ETC trên tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng từ 9 giờ ngày 11 tháng 8.
Tại đầu ra và đầu vào của mỗi trạm thu phí trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng đều bố trí từ 1 đến 2 làn chỉ dành cho phương tiện sử dụng dịch vụ thu phí ETC, còn lại là làn thu phí hỗn hợp và các làn thu phí một dừng.
Trước các trạm thu phí có lắp đặt biển báo chỉ dẫn làn thu phí etc, có biển báo điện tử, sơn kẻ đường phản quang ghi rõ để người điều khiển phương tiện dễ dàng nhận diện làn thu phí.

Giao thông thành phố Cần Thơ trong những tháng đầu năm 2020, lực lượng cảnh sát đường thủy và thanh tra giao thông toàn thành phố đã tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, nhất là vào đầu mùa mưa bão, qua đó phát hiện và lập biên bản vi phạm hành chính 1.410 trường hợp, xử lý vi phạm hành chính phạt tiền trên 1 tỷ đồng.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông và sẵn sàng ứng phó khi mùa mưa bão đến, Phòng Cảnh sát đường thủy Công an thành phố Cần Thơ thường xuyên tăng cường tuyên truyền luật giao thông đường thủy.
Công tác phòng chống đuối nước, phát áo phao cho học sinh và người dân thường xuyên đi lại trên sông.
Đồng thời kiểm tra phương tiện thủy vận chuyển hàng hóa nguy hiểm, thiết bị lắp đặt bơm, hút cát trái phép.
Các phương tiện chở khách theo tuyến cố định, phương tiện du lịch, phương tiện chở khách ngang sông.
Trong đó quan tâm kiểm tra thiết bị cứu sinh, cứu đắm, phòng cháy và chữa cháy.
Vi phạm quy định về công dụng, vùng hoạt động của phương tiện.
Nhất là tiếp tục kết hợp công tác kiểm tra, xử lý gắn với tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Về giao thông thủy của người dân trong việc đăng ký đăng kiểm phương tiện đúng quy định của pháp luật.
Theo thông tư số 65 của Bộ Công an có hiệu lực từ ngày 5 tháng 8.
Cảnh sát giao thông được phép dừng xe, huy động phương tiện giao thông, kiểm soát hoạt động vận tải đường bộ.
Theo thông tư số 65, cảnh sát giao thông có 9 quyền sau.
Thứ nhất, dừng xe.
Thứ hai, xử lý vi phạm người tham gia giao thông.
Thứ ba, được trang bị đầy đủ trang thiết bị, xe, súng, dùi cui, bộ đàm, máy đo tốc độ, máy thổi nồng độ cồn.
Thứ tư, được huy động các phương tiện.
Thứ năm, có quyền yêu cầu hỗ trợ giải quyết tình trạng tai nạn, ùn tắc giao thông.
Thứ sáu, đình chỉ đi lại một số đường và tiến hành phân luồng giao thông.
Thứ bảy, kiểm tra hoạt động vận tải đường bộ.
Thứ tám, kiểm soát người và phương tiện tham gia giao thông.
Thứ chín, kiểm soát giấy tờ người tham gia giao thông.
Trên mạng xã hội Facebook vừa xuất hiện đoạn video clip ghi lại cảnh tài xế xe giường nằm Nghệ An.
Vừa lái xe vừa ăn mì tôm khiến cho nhiều người lo lắng, thậm chí là phẫn nộ với hành động trên.
Đoạn clip này được ghi lại trên xe khách Hồng Sơn có trụ sở tại Nghệ An.
Ngay sau khi xuất hiện video này, lãnh đạo thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nghệ An cho biết.
Sẽ xác minh và sớm làm việc với nhà xe và tài xế để làm rõ vụ việc trên.
Đoạn clip dài 42 giây do người dân quay lại, cảnh một tài xế xe khách vừa dùng khuỷu tay để điều khiển xe, vừa ăn mì tôm.
Vào thời điểm này, chiếc xe đang chạy với nhiều hành khách trên xe, phía trước có nhiều phương tiện tham gia giao thông.